Ghi nhận và biểu dương chiến công của Công an thành phố Đà Nẵng về việc triệt phá đường dây cho vay lãi nặng 9.000 tỷ đồng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Nội dung thư khen nêu rõ, thời gian qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ.
Và công an một số địa phương tổ chức đấu tranh chuyên án, triệt phá toàn bộ đường dây tổ chức cho vay lãi nặng.
Thông qua ba ứng dụng di động do đối tượng người nước ngoài cầm đầu, quy mô giải ngân 2 triệu lượt vay cho hơn 1,3 triệu người.
Với số tiền vay gần 9 tỷ đồng, lãi suất từ 500 đến 1.000% một năm, thu lợi bất chính hơn 2.500 tỷ đồng.
Bắt giữ 27 đối tượng, trong đó có hai đối tượng người nước ngoài, thu giữ 247 máy tính, 177 điện thoại di động.
Cùng nhiều tài liệu vật chứng có vụ án có liên quan.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an thành phố Đà Nẵng trong triển khai thực hiện chỉ đạo của Chính phủ.
Và Bộ Công an về phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý hoạt động tín dụng đen và bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhiệt liệt biểu dương thành tích của Công an thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời đề nghị Công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ của vụ án để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, phối hợp làm tốt công tác tuyên truyền về phương thức phạm tội để nhân dân chủ động cảnh giác phòng ngừa.
Tích cực giúp đỡ lực lượng công an phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, từng bước loại bỏ tội phạm tín dụng đen.
Đồng chí Thứ trưởng mong Công an thành phố Đà Nẵng phát huy kết quả đã đạt được, tiếp tục lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.